Thưa quý vị, vào sáng ngày mai ngày 29 tháng 11, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường, viết tắt là công ty Nhật Cường.
Phiên tòa được mở theo đơn kháng cáo của nhiều bị cáo và kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Trước đó vào ngày 10 tháng 5, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên án sơ thẩm đối với 14 bị cáo trong vụ án này. Sau đó, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã nhận được đơn kháng cáo của 11 bị cáo.
Trong đơn kháng cáo, 11 bị cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt, miễn trách nhiệm nộp tiền khắc phục hậu quả của vụ án.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng đã kháng nghị bản án.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử phúc thẩm vụ án, sửa bản án hình sự sơ thẩm số 144/2021 vào ngày 10 tháng 5 năm 2021 của Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội theo hướng đưa công ty Nhật Cường tham gia tố tụng với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan, buộc công ty Nhật Cường phải nộp lại khoản tiền 221 tỷ đồng thu lời bất chính từ hành vi buôn lậu để tịch thu sung quỹ nhà nước.

Tung lên mạng xã hội để đe dọa người vay. Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Bình đã triệt phá nhiều băng ổ nhóm và xử lý nhiều đối tượng liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn.
Tuy nhiên, trước sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng, các đối tượng thường tìm cách biến tướng hoạt động này với thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt hơn nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Các đối tượng triệt để lợi dụng sự phát triển của công nghệ thông tin và mạng xã hội để quảng cáo mời mọc người vay với thủ tục đơn giản, giải ngân nhanh nhưng lãi suất cao.
Vì vậy người dân cần tỉnh táo để không sập bẫy tín dụng đen, tránh những hệ lụy không đáng có.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét và làm rõ được đối tượng là Trần Công Thẩm, 20 tuổi.
Trú tại huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam, là thủ phạm đã gây ra vụ trộm đột nhập vào kho vật tư trên địa bàn phường Khuê Trung trong một thời gian dài.
Cụ thể vào cuối tháng 9, Công an quận Cẩm Lệ nhận được tin trình báo của một chủ kho hàng về việc bị mất trộm.
Số lượng lớn tài sản là vật tư dùng cho thi công các hạng mục công trình viễn thông.
Thời điểm bị mất trộm cũng là lúc dịch bệnh diễn biến phức tạp, kho hàng không có người trông coi.
Chủ kho hàng cũng không biết bị mất lúc nào khiến cho việc điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Vào cuộc điều tra, công an quận đã xác định được Trần Công Thẩm tạm trú tại quận Sơn Trà là nghi phạm.
Qua đấu tranh, Thẩm thừa nhận đã nhiều lần đến khu vực kho để nhận vật tư cho nên biết rõ sơ hở và nảy sinh ý định trộm cắp.
Từ đầu tháng 6 cho đến thời điểm bị phát hiện, Thẩm thuê xe tải nhiều lần đột nhập để lấy trộm vật tư trong kho.
Đem đi bán lấy tiền trả nợ và tiêu xài. Tổng giá trị tài sản trộm cắp được lên đến hơn 40 triệu đồng.
Thẩm là đối tượng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố các bị can là Nguyễn Ngọc Đức.
Sinh năm 1986, trú tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa về tội trộm cắp tài sản. Các đối tượng là.
Di Quang sinh năm 1986 trú tại thành phố Biên Hòa và Đoàn Anh Vũ sinh năm 1984 trú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Bị khởi tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng này vừa bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ vì có liên quan đến vụ trộm cắp xe mô tô.
Của ông Võ Trọng Hiếu sinh năm 1963, trú tại khu phố 3 phường Quyết Thắng xảy ra vào chiều ngày 14 tháng 9 năm 2021.
Và trong vụ án này, đối tượng Đức là người trực tiếp đột nhập vào nhà ông Hiếu để trộm xe mô tô mang về nhà cất giấu.
Sau đó Quang chỉ dẫn cho Đức mang xe đến phòng trọ của Vũ tại khu phố 3 phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa nhờ đem đi bán.
Khi Vũ và Lê Văn Dương hiện nay đang bỏ trốn, mang xe máy đến khu vực phường Thanh Bình, thành phố Biên Hòa tìm người tiêu thụ thì bị người nhà của bị hại phát hiện nên đã chi hô cùng với công an phường Thanh Bình bắt giữ.
Tuy nhiên vào chiều ngày 14 tháng 9, qua xét nghiệm sàng lọc, phát hiện cả 4 đối tượng trên đều dương tính với SARS-CoV-2, phải đưa đi cách ly để điều trị.
Bánh heroin là tang vật mà công an tỉnh Lào Cai vừa thu giữ được sau khi phá thành công chuyên án bắt giữ ba đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Chuyên án được thực hiện trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Bắc năm hai nghìn.
Vào ngày 25 tháng 11, khi phát hiện đối tượng Thào A Sì trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên điều khiển xe ô tô tải tới khu vực xã Cốc San, thành phố Lào Cai.
Các tổ công tác đã tiến hành truy đuổi bắt giữ thành công đối tượng cùng toàn bộ tăng vật là 40 bánh heroin.
Mở rộng điều tra trong đêm ngày 25, rạng sáng ngày 26 tháng 11, Công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Tráng.
Xeo Sang và Ma Xeo Quáng cùng chú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Năng xác định Thảo A Sì nắm giữ vai trò trọng yếu trong đường dây ma túy từ Lào về Điện Biên và có mối quan hệ phức tạp tại tỉnh Lào Cai và đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Trộm cắp hơn 5 tấn sắt tại kho chứa hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn Huy Hoàng, xã Hải Yến, thị xã Nghi Sơn.
Đối tượng Nguyễn Quốc Điệp vừa bị công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Quốc Điệp khai nhận lợi dụng việc là công nhân hợp đồng lái máy cẩu tại công ty trách nhiệm hữu hạn Huy Hoàng.
Điệp đã thuê xe tải vào kho chứa hàng của công ty trộm cắp hơn 5 tấn sắt của các nhà thầu rồi vận chuyển ra khỏi công trường mang đi tiêu thụ.
Xe ô tô tải vận chuyển hơn 260.000 khẩu trang y tế và số lượng lớn mỹ phẩm phụ tùng xe máy xuất xứ nước ngoài.
Và không rõ.
Nguồn gốc vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt quả tang.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 11 trên tuyến quốc lộ 91, đoạn thuộc xã An Phú, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện xe tải do tài xế Nguyễn Văn Quan điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên phương tiện có vận chuyển nhiều thùng cắt tông.
Bên trong có chứa 265 khẩu trang y tế, hơn 4.500 chai mỹ phẩm các loại, 16 kính chiếu hậu và 60 bộ xe máy.
Tất cả số hàng hóa trên có xuất xứ Thái Lan và không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa khoảng 800 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Quan đã không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc của số hàng hóa nói trên.
Tổ công tác đã bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên lập biên bản tạm giữ tăng vật, phương tiện để xác minh làm rõ, xử lý theo đúng quy định.
Vào tối ngày hôm qua, hai tàu bay của Vietjet Air đã xảy ra va chạm tại sân bay quốc tế Nội Bài, thành phố Hà Nội.
Cụ thể, tàu bay mang số hiệu VN A544 của Vietjet thực hiện hành trình bay từ Đà Lạt, hạ cánh tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Hà Nội vào lúc 18 giờ 9 phút ngày 27 tháng 11.
Khi di chuyển vào vị trí đỗ 52C, chiếc máy bay đã bất ngờ quệt cánh phải vào đầu mút của tàu bay VNA636 đang dừng đỗ.
Và rất may là tất cả 120 hành khách và 7 thành viên tổ bay đều an toàn.
Tàu bay VNA 544 và VNA 636 tạm thời dừng bay để đánh giá kỹ thuật.
Ngay khi nhận được thông tin của sự việc, Cục Hàng không Việt Nam, hãng hàng không và các cơ quan đơn vị có liên quan đã kịp thời có mặt đảm bảo hoạt động bình thường tại sân đỗ.
Hãng hàng không Vietjet Air đã đình chỉ tổ bay, tổ chức điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc, rà soát quy trình khai thác tàu bay để xử lý theo quy định.
Ngay sau khi xảy ra vụ va chạm.
Cảng vụ hàng không miền Bắc và các đơn vị liên quan đã lập biên bản tiến hành điều tra vụ việc.
Thông tin về tình hình dịch bệnh.
Theo Bộ Y tế, đến nay Việt Nam đã chữa khỏi cho gần 957.000 bệnh nhân COVID-19.
Trong số các ca đang điều trị có gần 5.400 ca nặng.
Kể từ đầu dịch cho đến nay, Việt Nam có 1.197.404 ca mắc COVID-19.
Có 3 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày vừa qua.
Đó là Yên Bái, Bắc Cạn, Lai Châu.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 118 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là gần 70 triệu liều, tiêm mũi hai là gần 49 triệu liều.
Bộ Y tế thông tin có thêm hơn 2 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của Pfizer.
Vừa được chuyển giao thành công đến thành phố Hồ Chí Minh trong ngày hôm qua, ngày 27 tháng 11.
Việc lô vaccine mới nhất này về đến thành phố Hồ Chí Minh đã nâng tổng số vaccine mà COVID-19.
Được Mỹ trao tặng Việt Nam thông qua cơ chế COVAX lên hơn 20,5 triệu liều.
Liên quan đến sự việc là một học sinh lớp 12 của trường Trung học phổ thông Lê Lợi.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội bị mắc COVID-19 đã từng đi tiêm vaccine ngừa COVID-19 ở trường.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết là Sở đã chỉ đạo nhà trường tích cực phối hợp với.
Cơ quan y tế trong việc điều trị sức khỏe cho học sinh mắc COVID-19, đồng thời theo dõi sức khỏe.
Yêu cầu cách ly tại nhà cho các học sinh đã từng đi tiêm tại trường.
Trước đó vào ngày 24 tháng 11.
Trường Trung học phổ thông Lê Lợi phối hợp với lực lượng y tế tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho học sinh lớp 10, 11, 12. Công tác tổ chức tiêm phòng được thực hiện theo quy trình một chiều.
Đảm bảo giãn cách, chia từng lớp theo các khung thời gian khác nhau.
Cụ thể vào sáng ngày 24 tháng 11 tiêm cho học sinh khối 10 trước.
Sau đó đến khối 12, buổi chiều tiêm cho học sinh lớp 11. Mỗi khung giờ chỉ tiêm cho hai lớp.
Đến ngày 26 tháng 11, một học sinh ở lớp 12A3 có kết quả xét nghiệm mắc covid mười chín.
Học sinh này có mặt tại điểm tiêm vào lúc 8 giờ 30 phút và ra về vào lúc 10 giờ 30 phút.
Hiện nay, học sinh cùng gia đình đã được cơ quan y tế đưa đi cách ly điều trị.
Trước đó, học sinh này được xét nghiệm ở nơi cư trú và có sức khỏe bình thường.
Không thuộc diện F0, F1 hay F2 cho nên đã đến trường tiêm theo lịch.
Ngay sau khi nhận được thông tin, trường Trung học phổ thông Lê Lợi đã họp ban chỉ đạo phòng chống dịch của nhà trường.
Thông báo tới toàn thể học sinh, phụ huynh tự cách ly tại nhà theo dõi sức khỏe.
Nếu như có biểu hiện bất thường cần liên hệ với cơ quan y tế tại địa phương, giáo viên chủ nhiệm nhà trường để kịp thời xử lý.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh trong nước, theo Bộ Y tế thì tính đến ngày hôm qua đã có 32 tỉnh thành phố đang triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đó là Hà Nội, Hà Nam, Ninh Bình, Bắc Giang, Bắc Ninh, Phú Thọ, Quảng Ninh, Lai Châu, Lạng Sơn, Cao Bằng, Lào Cai, Điện Biên, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Tiền Giang, Long An, Lâm Đồng, Tây Ninh, Sóc Trăng, An Giang, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bình Dương, Bình Phước, Kiên Giang, Cà Mau, Bạc Liêu và Hậu Giang.
Đã có 3.146.812 liều vaccine được tiêm cho trẻ ở độ tuổi này.
Trong đó có 2.689.753 liều mũi 1 và 457.059 liều mũi 2.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19 là 29,5% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 5% dân số từ 12 cho đến 17 tuổi.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 183 khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Bên cạnh đó, đối tượng này còn phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh.
Nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép. Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thanh Hiền.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Triệu Văn Đức sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Eng, xã Vũ Loan, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này cao 1m50 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
để bảo đảm chúng tôi sẽ có thông tin cho các đối tượng truy nã
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.